Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố đang kêu gọi đầu tư 293 dự án theo hình thức đối tác công tư PPP với tổng mức đầu tư dự kiến là trên 910.000 tỷ đồng.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang quản lý 22 hợp đồng dự án đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP đã ký kết hợp đồng, đang triển khai trên địa bàn thành phố với tổng mức đầu tư 64.244 tỷ đồng.
Sáu dự án đang thực hiện các thủ tục đầu tư theo hình thức PPP với tổng mức đầu tư dự kiến 324.770 tỷ đồng.
Thành phố cũng đang kêu gọi đầu tư 293 dự án PPP với tổng mức đầu tư dự kiến 910.426 tỷ đồng.
Hình thức đầu tư hợp tác công tư PPP được triển khai đúng hướng, hiệu quả và đã mang nhiều lợi ích trong việc quản lý khai thác công trình, dịch vụ công cộng như thu hút được vốn đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng từ khu vực tư nhân.